cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tổng hợp, nguyên Chi cục trưởng Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. Việc khám xét sau khi cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam các bị can vào ngày 12 tháng 12. Đây là giai đoạn mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Trước đó ngày 12 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành quyết định khởi tố và bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Phong.
Tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, nguyên Giám đốc Sở Tài chính về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sáu bị can khác cùng bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Nhận thấy việc mua bán thông tin tài khoản ngân hàng có thể đem lại thu nhập, đối tượng Vũ Văn Linh.
Trú tại tỉnh Quảng Ninh đã đi mua gom tài khoản ngân hàng của bạn bè người thân cùng nhiều sim điện thoại.
Đăng ký dịch vụ ngân hàng trực tuyến của các tài khoản để giao bán.
Đối tượng Linh đã bị phát hiện khi đang có hành vi tàng trữ mua bán hơn 150 tài khoản các ngân hàng.
Cùng với hơn 50 sim điện thoại đăng ký các tài khoản tương ứng.
Hiện công an tỉnh Hải Dương đang phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục xác minh.
Điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tiến hành tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Hữu Sang và Nguyễn Thế Anh.
Cùng trú tại phường Phước Vĩnh, tp Huế, liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào đêm ngày 10 tháng 12 tại quán cà phê trên đường Đặng Huy Chứ, phường Trường An.
Lực lượng công an bắt quả tang hai đối tượng đang tổ chức cho các con bạc đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền.
Qua khai thác trên các máy tính, trên mạng máy tính của các đối tượng từ ngày 2 tháng 12 đến ngày bị bắt.
Các đối tượng đã giao dịch đánh bạc gần 1 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự tuyên phạt.
Đối tượng Danh An sinh năm 1982, trú tại huyện Rồng Riềng, 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Danh An và Danh Rinh có mối quan hệ họ hàng và sống cạnh nhau.
Ngày 21 tháng 9 năm 2021, Danh An và Danh Rinh đều uống rượu ở nhà.
Do có mâu thuẫn liên quan đến tranh chấp đất đai từ trước nên Rinh đã chửi An.
An đã dùng cưa máy đang nổ máy đưa vào người.
Làm Rinh bị thương nặng và tử vong khi đến bệnh viện cấp cứu.
Hơn 1,2 tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị phòng cảnh sát môi trường.
Công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành kiểm tra phát hiện tại một kho hàng ở thôn Vĩnh Cát.
Xã Suối Hiệp, huyện Diên Khánh.
Kho thực phẩm đông lạnh này do Phạm Duy An làm chủ.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong kho chứa khoảng 7 tấn thực phẩm đông lạnh.
Trong đó lực lượng công an còn phát hiện 1.258 kg hàng hóa các loại không có nguồn gốc xuất xứ.
Không có ngày sản xuất và không có thời hạn sử dụng.
Thời điểm kiểm tra, cơ sở đang thực hiện việc sơ chế 60 kg mề gà để đóng gói bao bì.
Nhưng không có giấy phép của cơ quan chức năng.
Còn tại tỉnh Bình Định vào sáng ngày hôm nay, một xe bồn mất phanh lao xuống bãi biển.
Đã khiến ba người thương vong.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, xe bồn của công ty Kiểu Việt do tài xế Võ Như Huỳnh.
trú tại huyện Hoài Ân điều khiển.
Khi tới đoạn dốc gần khu vực Lăng Ông thì bất ngờ bị hỏng phanh lao thẳng xuống bãi biển.
Vụ tai nạn đã khiến tài xế Võ Như Huỳnh tử vong tại chỗ.
Hai người đi cùng trên xe là Nguyễn Đức Trí và Nguyễn Nhật Nam bị thương.
Lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.